Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, vừa qua, thông tin một người đàn ông cầm dao xông vào trường mầm non, khống chế cháu bé đang khiến cho dư luận không khỏi xôn xao. Lên tiếng về vụ việc, lãnh đạo thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang cho biết đối tượng này dương tính với chất ma túy và có đời sống khá phức tạp.
Liên quan vụ người đàn ông cầm dao xông vào trường mầm non.
Chiều ngày 1 tháng 3, bà Lê Thị Bé Phượng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Xác nhận đối tượng cầm dao xông vào trường mầm non, uy hiếp hai bé là người ở tỉnh Sóc Trăng.
Theo bà Phượng, đối tượng chỉ tạm trú tại địa phương thời gian ngắn và có đời sống phức tạp.
Theo đó, người này có tên là NBQ, 37 tuổi, quen biết và sống chung như vợ chồng với một người phụ nữ.
Có hộ khẩu tại Mỹ Tho và cả hai có một con chung.
Sinh năm 2021, ngày 25 tháng 2, Quy sang Mỹ Tho rước vợ con về quê.
Đến ngày 29 tháng 2, Quy đưa vợ con trở ngược lại Mỹ Tho, ở trọ tại phường 5.
Khoảng 7 giờ ngày 1 tháng 3, ông Quy quậy phá dắt theo con trai sang trường mầm non TTT, phường 5 thành phố Mỹ Tho.
Đến nơi, Quy cầm con dao lớn, xông vào trường bắt theo hai bé, một trai một gái để khống chế rồi cố thủ trong phòng.
Khi ấy con trai Quy vẫn đi theo cha.
Nhận được tin báo, hàng chục cảnh sát đến bao vây trường mầm non và phong tỏa đường Đoàn Thị Điểm để bắt giữ đối tượng.
Đến hơn 9 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng thành công giải cứu hai con tin và đưa Quy về trụ sở làm việc để điều tra xử lý vụ việc theo quy định pháp luật.
Sau khi giải cứu, hai bé đã được đưa đi y tế kiểm tra kỹ lưỡng vết thương, tình trạng sức khỏe.
Đồng thời cũng liên lạc với vợ hờ của Quy đến để làm rõ vụ việc.
Việc xác định Quy có ngáo đá hay không.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Mỹ Tho cũng cho biết đối tượng có kết quả xét nghiệm dương tính với chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc trên, chiều ngày 1 tháng 3, Ubnd tỉnh Tiền Giang đã tổ chức họp báo thông tin về việc bắt giữ đối tượng ngáo đá.
Ủy hiếp trẻ em tại trường mầm non Tuổi Thần Tiên, phường 5 thành phố Mỹ Tho và khen thưởng đột xuất các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Tại buổi họp báo, Đại tá Nguyễn Văn Lộc, Phó Giám đốc Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 1 tháng 3, Công an phường 5 thành phố Mỹ Tho tiếp nhận tin báo về việc có đối tượng cầm dao vào trường mầm non Tuổi Thần Tiên.
Gây nguy hiểm cho giáo viên và các cháu học sinh.
Ban giám đốc Công an tỉnh Tiền Giang nhận định tính chất phức tạp của vụ việc nên đã nhanh chóng triển khai phương án xử lý.
Giải quyết một số tình huống cấp bách phức tạp, lực lượng đã khống chế thành công bắt giữ đối tượng, đảm bảo an toàn cho các cháu bé và những người xung quanh.
Ban giám đốc Công an tỉnh Tiền Giang đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Mỹ Tho.
Huy động cán bộ chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nhằm đảm bảo an toàn cho các cháu bé và những người xung quanh.
Đồng thời báo cáo lãnh đạo Bộ Công an, lực lượng công an sẵn sàng đề phòng tất cả hậu quả xảy ra, sẵn sàng tình huống xấu nhất là tiêu diệt đối tượng.
Theo Đại tá Nguyễn Văn Lộc, thời điểm xảy ra vụ việc, đối tượng vừa không chế cháu và bước về hướng cửa của văn phòng thì bị lực lượng cảnh sát giao thông bất ngờ tước hung khí.
Khống chế và giải cứu an toàn các nạn nhân. Diễn biến thời gian tước hung khí, khống chế đối tượng và giải cứu an toàn các cháu bé diễn ra chưa đến 3 phút.
Đại tá Nguyễn Văn Lộc cho biết thêm, đến khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế thành công đối tượng và giải cứu an toàn các cháu bé.
Không ảnh hưởng đến sức khỏe của các cháu học sinh. Cơ quan điều tra đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng về hàng loạt tội danh như cướp tài sản.
Đe dọa sát hại người, gây dối trật tự công cộng, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tại họp báo, Ủy ban nhân dân tỉnh đã trao tặng bằng khen cho 4 tập thể: Phòng Cảnh sát hình sự, Phòng Cảnh sát cơ động.
Công an thành phố Mỹ Tho và đội cảnh sát phản ứng nhanh, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Tiền Giang.
Hai cá nhân, Thiếu tá Dương Thanh Nhật, cán bộ đội cảnh sát phản ứng nhanh, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Đại úy Nguyễn Quốc Thông.
Cán bộ đội quản lý sử dụng động vật nghiệp vụ phòng cảnh sát cơ động thưởng nóng 10 triệu đồng cho trường mầm non Tuổi Thần Tiên.
Trong phối hợp bắt giữ đối tượng uy hiếp trẻ em xảy ra tại trường. Phó Giám đốc Ủy ban Nhân dân tỉnh Nguyễn Thành Diệu đã đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương Công an Tiền Giang.
Đã chủ động phối hợp tốt, xử lý nhanh, khống chế kịp thời đối tượng, có lời khen ngợi với tập thể giáo viên trường mầm non Tuổi Thần Tiên đã rất bình tĩnh.
Phối hợp với các lực lượng trong công tác giải cứu và đảm bảo an toàn cho các cháu thiếu nhi.
Đồng chí Nguyễn Thành Diệu nhấn mạnh đây là tình huống khẩn cấp, đối tượng rất manh động.
Vụ việc vừa qua đã thể hiện sự nhanh gọn, kịp thời, đảm bảo an toàn, mang tính chủ động của ngành công an và các đơn vị liên quan.
Đây là bài học cần rút ra để nâng cao an toàn tại các trường học, cơ sở giáo dục và đặc biệt là bảo vệ trẻ em.
Sau khi bị khống chế bắt giữ, làm việc tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng NBQ khai nhận nguyên nhân là do mâu thuẫn trong cuộc sống gia đình.
Chi tiết lời khai của người này sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Trưa mùng 1 tháng 3, thông tin từ công an thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang cho biết người đàn ông cầm dao nhọn xông vào trường.
Tuổi thần tiên, tên là NBQ, 37 tuổi, ngụ khu A, thị trấn Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề, Sóc Trăng.
Là lao động phổ thông đi làm việc ở nhiều nơi và có thời gian về sinh sống tại Mỹ Tho.
Đối tượng BQ khai nhận hiện tại đang chung sống với một người phụ nữ tại thành phố Mỹ Tho như vợ chồng.
Có một con chung còn nhỏ tuổi. Khoảng 20 giờ ngày 29 tháng 2 đi làm về, đối tượng Quy gặp vợ con được một lúc.
Thì xảy ra mâu thuẫn, dẫn đến cự cãi lớn tiếng. Bực tức, đối tượng đã đưa con đi thuê phòng nghỉ.
Khu phố 4, phường 5, thành phố Mỹ Tho để ngủ qua đêm.
Gần 7 giờ ngày 1 tháng 3, ngủ dậy nhớ lại chuyện vợ lớn tiếng với mình, đối tượng Quy la lối trong phòng trọ.
Rồi dắt con tới trường mầm non Tuổi Thần Tiên dù con không học trường này. Vào bên trong cổng trường.
Đối tượng cầm con dao nhọn khống chế hai bé trong trường rồi cố thủ đến khi bị bắt giữ.
Đại diện công an cho biết đang tiến hành test nhanh, kiểm tra xem đối tượng có dương tính với chất ma túy không.
Đồng thời làm rõ thêm động cơ thực hiện, các cháu bé ở trường đều được đảm bảo an toàn.
Trước đó, gần 10 giờ ngày 1 tháng 3, hàng trăm người dân tại khu vực tuyến đường Đoàn Thị Nghiệp.
Phường 5 thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang thở phào, vui mừng khi biết cảnh sát hình sự tỉnh đã giải cứu thành công.
Một bé trai đang ở trường mầm non tuổi thần tiên thì bị đối tượng ôm vào người khống chế.
Khoảng 7 giờ cùng ngày, khi gia đình đưa con em vào trường mầm non Tuổi Thần Tiên xong.
Thì ra về, lúc này xuất hiện một thanh niên trung niên tay.
Như con dao bất ngờ từ ngoài xông vào trường.
Bên trong bỗng nhiên lặng im như tờ, có dấu hiệu đối tượng đe dọa an toàn của một số cháu bé.
Nhận tin báo, hơn 20 chiến sĩ công an bảo vệ dân phố nhanh chóng xuất hiện.
Phong tỏa hai đầu đường Đoàn Thị Nghiệp.
Đồng thời tiếp cận tìm phương án đột nhập vào nơi đối tượng đang có hành vi.
Uy hiếp tinh thần trẻ em và cô giáo.
Rất đông phụ huynh đã đứng ngoài lo lắng cho con em.
Công an kêu gọi đối tượng bước ra ngoài.
Hiện vụ người đàn ông ngáo đá cầm dao xông vào trường mầm non không chế cháu bé.
vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị.
còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại